Do có mâu thuẫn cá nhân giữa Sâm với một nhân viên nữ làm việc tại quán cà phê thư giãn trên địa bàn.
Chiều tối ngày 11 tháng 5, Sâm rủ bốn đối tượng đến tìm nạn nhân để trả thù.
Trong lúc xô xát, Phương đã dùng dao đâm khiến nạn nhân bị thương tích nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Việt Yên và một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã truy bắt thành công các đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Cầm hung khí xông vào đám cưới ẩu đả.
Năm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh triệu tập.
Vào trưa ngày 18 tháng 5, hai nhóm thanh niên khoảng 10 người đã cầm nhiều cây ba chĩa, hung khí.
Xông vào đám cưới tại nhà hàng Waterpark ở phường 3 quận 11 ẩu đả.
Hai nhóm đập phá nhiều bàn ghế, cửa kính rồi bỏ đi.
Theo công an quận 11, nguyên nhân dẫn đến vụ ẩu đả là do mâu thuẫn tiền bạc.
Làm ăn trong họ hàng với nhau.
Hiện công an quận 11 vẫn đang truy xét.
4 đến 5 người khác trong hai nhóm này để xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 10 bị can về tội đánh bạc.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Tuyết là đối tượng chính đã kéo trang bóng về cho các đối tượng.
Cá độ bóng đá hoặc chia thành các trang bóng nhỏ để các đối tượng khác chơi, còn mình nhận hoa hồng.
các đối tượng thường
Thường xuyên thay đổi địa điểm hoạt động và sử dụng nhiều hình thức liên lạc nhằm trốn tránh sự phát.
Hiện của cơ quan công an. Tiền cược thắng thua được thanh toán bằng hình thức chuyển khoản. Hiện cơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào chiều qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn khu phố Suối Đá.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14 h chiều ngày 18 tháng 5, chiếc xe tải chưa rõ người điều khiển.
Đến ngã tư giao nhau với đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân thì bất ngờ va.
Chạm với xe máy do người đàn ông khoảng 30 tuổi điều khiển chở theo vợ. Cú va chạm mạnh khiến.
Chiếc xe máy và hai vợ chồng ngã văng lên phía trước, cả hai bị thương nặng, được người dân đưa.
Đi cấp cứu. Thưa quý vị, hơn 200 vụ cháy nhà dân chỉ trong 4 tháng đầu năm khiến hàng chục người.
Chết và bị thương. Những con số cho thấy tình hình cháy nổ đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là thời điểm nắng nóng như hiện nay. Chính vì vậy, nâng cao ý thức và kỹ năng phòng.
Cháy chữa cháy cho người dân đang là mục tiêu quan trọng hàng đầu được lực lượng công an các.
Đơn vị địa phương tập trung triển khai với tinh thần đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên trên hết.
Vụ cháy vừa xảy ra ngày 17 tháng 5 tại gia đình anh Đào Nguyên Quang, ngõ 125 phố Vĩnh Phúc.
Phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, Hà Nội.
5 giờ sáng, phát hiện có cháy, lửa nhanh chóng bùng to, không thể di chuyển xuống dưới tầng 1.
Năm thành viên của gia đình treo qua lối ban công, bình tĩnh thoát nạn sang nhà kế bên.
Rất may, công trình này cũng không cơi nới lắp đặt chuồng cọp. Việc thoát nạn bởi vậy cũng dễ dàng hơn.
Phải nên đi học những cái lớp tập huấn của ngoài phường xã cơ sở để cho mình có kinh nghiệm xử lý.
Những đám cháy. Và cái thứ hai là không nên.
Xây chuồng cọp không nên phải để lô ra, phải để lối thoát hiểm.
Phòng đến những trường hợp mà bất ngờ mình còn có chỗ để mà thoát ra.
Chủ nhà có chia sẻ lại là đã được tập huấn và cũng được tham dự những cái buổi tuyên truyền.
Là từ đó thì mới phản xạ được một cái sự bình tĩnh, bởi vì là gần như là trong tất cả các vụ cháy thì.
Những cái người mà không có kiến thức thì thường hay bị hoảng loạn, mà khi đã hoảng loạn thì chúng.
Ta sẽ không thể tìm được ra cái phương án nào là tối ưu nhất để có thể cứu giúp cho gia đình của mình hoặc là cho.
Trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc và cả hệ thống báo cháy liên kết với các.
Hộ dân trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Điều này sẽ giúp cho gia đình anh Văn và.
Các hộ dân liền kề tiếp nhận thông tin cháy, hỗ trợ nhau xử lý ngay từ ban đầu nếu cháy xảy ra ở.
Bất cứ gia đình nào. Chúng ta cần phải rút ra những cái kinh nghiệm và có một cái kỹ năng để mà.
Khi mà có cháy nổ xảy ra thì chúng ta phải biết làm cái gì đầu tiên và để mà cứu người trước.
Trước tiên là tính mạng con người là quan trọng nhất, đúng không? Thì sau đó thì.
Khi mà mình thoát được ra rồi thì mình mới cứu được tài sản. Điểm chữa cháy công cộng như thế này, trang bị bình bọt cứu.
Hỏa cũng như là các cái phương tiện tháo dỡ. Nếu như mà có cháy nổ xảy ra thì người dân trong các.
Ngõ nhỏ có thể chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh, tranh thủ thời gian vàng và nhờ vậy.
Thì các cái thiệt hại do cháy nổ gây ra có thể được giảm thiểu thấp nhất. Những buổi diễn tập thực tế.
Như thế này sẽ giúp các hộ gia đình nâng cao kỹ năng xử lý khi cháy nổ xảy ra. Không chỉ giữ an toàn.
Tính mạng cho các thành viên trong gia đình mà còn trợ giúp các gia đình khác trong cùng tổ dân phố.
Hiện nay, địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội cũng đã vận động được 100% các hộ gia đình mở lối.
Thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà, đảm bảo việc thoát nạn cho người dân được nhanh chóng và an toàn nhất.